Quạt điều hòa mini có kích thước nhỏ gọn, được quảng cáo là có giá thành rẻ và khả năng làm mát tức thì, không cần lắp đặt cũng đang được chào bán rộng rãi trên các chợ mạng. Đánh giá tác động của dịch COVID-19, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất Bộ Tài chính miễn giảm phí bảo trì đường bộ cho doanh nghiệp vận tải trong 3 tháng. Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị miễn giảm phí bảo trì đường bộ cho doanh nghiệp vận tải bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trong 3 tháng 3, 4, 5 năm 2020 và đánh giá tác động đến tháng 6.
Đối tượng giảm phí là các đơn vị kinh doanh vận tải có phương tiện được các sở giao thông vận tải cấp phù hiệu, biển hiệu theo quy định.
Trước tình trạng 80% doanh nghiệp ngành gỗ không có đơn hàng xuất khẩu, các doanh nghiệp kiến nghị xin giảm thuế xuất khẩu đối với gỗ dăm và gỗ xẻ.
Theo các doanh nghiệp ngành gỗ, các triển lãm trưng bày không diễn ra là nguyên nhân không có đơn hàng mới được ký kết.
Hiện nay chỉ có gỗ dăm và gỗ xẻ là còn duy trì xuất khẩu. Do vậy, doanh nghiệp kỳ vọng chính phủ xem xét giảm thuế xuất khẩu hai mặt hàng này để giảm bớt khó khăn cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư quy định về tái cấp vốn đối với Ngân hàng Chính sách Xã hội để hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch.
Số vốn 16.000 tỷ đồng sẽ được Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tái cấp đối với Ngân hàng Chính sách Xã hội với lãi suất 0% để cho người sử dụng lao động vay trả lương ngừng việc theo quyết định số 15/2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính đã ban hành thông tư 37 quy định mức thu, nộp phí, lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán nhằm hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
theo quy định trong thông tư số ba mươi bảy có tới hai mươi trên hai mươi hai khoản phí lệ phí lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán
Lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán được giảm 50% so với quy định tại biểu mức thu phí lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán ban hành kèm theo thông tư số 272.
Riêng mức thu của hai khoản là lệ phí cấp chứng chỉ hành nghề cho cá nhân hoạt động chứng khoán và phí giám sát hoạt động chứng khoán vẫn thực hiện theo quy định.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.